Những căn nhà tại Sài Gòn được đồng chí Năm Lai chọn mua và sửa lại, thiết kế để phù hợp với nhiệm vụ cấp trên giao.
Như căn nhà ở số 287/70 Nguyễn Đình Chiểu được sửa lại để làm hầm vũ khí.
Hay như căn nhà số 113A Đặng Dung là nơi liên lạc của các cán bộ, chiến sĩ quân khu Sài Gòn Gia Định.
Được đồng chí Năm Lai giao cho vợ chồng ông Đỗ Miễn và bà Nguyễn Thị Sự sử dụng và trông giữ.
Sau khi ba tôi mất 3 năm thì cụ lại mời qua thông báo.
Đây là cái nhà của.
Gia đình gìn giữ cho ông Mai Hồng Quế, cụ là Đỗ Miễn, gìn giữ cái nhà này.
Mà cái nhà này cụ còn nói cái lịch sử là nơi mà nó hội họp, cái vị trí ngồi này.
Là xưa có cái bàn các cụ ngồi hội họp ngoài bán tiệm cơm vậy đó.
Nhưng mà cái bàn phía trong là hội họp, có cái tấm rideau, tấm rèm kéo qua ở trong họp.
Mà họp đặc biệt là cũng không nói, họp là ghi giấy với nhau thôi.
Ghi giấy với nhau thôi.
Giống như vào ăn rồi vào thăm hay là thăm viếng rồi bà con nhau ghi giấy tờ với nhau.
Truyền qua truyền lại, thế là xong cuộc họp.
Qua giới thiệu của anh Trần Vũ Bình, chúng tôi có dịp trò chuyện với bà Đỗ Thị Hạnh.
Tức Hai Mão, con gái của ông Đỗ Miễn và bà Nguyễn Thị Sự.
Bà Hai Mão sinh ra và lớn lên tại căn nhà 113 Đặng Dung.
Và là người từng được chứng kiến những sự kiện lịch sử diễn ra ở ngôi nhà này.
Trong những năm chiến tranh, gia đình bà Hai Mão cũng tham gia cách mạng.
Của bà Mão bán cơm tấm tại căn nhà để tạo vỏ bọc cho cơ sở liên lạc của ta.
Còn ba của bà Mão là thợ làm đệm của đồng chí Trần Văn Lai.

Thì cái ở bên khách sạn bên đây nó là Đại Hàn nó ở, thành ra bán cơm cho Đại Hàn đó, là làm kim chi bán rồi đó, rồi từ từ rồi lúc mà bà cụ cũng có hoạt động với ông Phan Trung Kiên á, thì cái ông Năm Lai đó là tất nhiên là ông hồi đó là hay kêu ông Năm Quế đó, thì ông với ông cụ thân sinh nhà tôi đó là anh em kết nghĩa, thì làm chung cái ngành nệm.
Dưới lớp ngụy trang của một nhà thầu chuyên làm đệm cho tầng lớp thượng lưu lúc bấy giờ.
Đồng chí Năm Lai đã tiếp cận được rất nhiều những quan chức của chính quyền Sài Gòn.
Quan trọng hơn cả, đó là đồng chí Năm Lai đã tạo được niềm tin đối với bè lũ ngụy quân.
Ngụy quyền để thâm nhập một cách hợp pháp vào các cơ sở của địch.
Chính vì vậy mà việc qua lại thường xuyên tại căn nhà 113 Đặng Dung trở nên dễ dàng.
Cơ sở liên lạc này cũng ít gây nghi ngờ cho lực lượng tình báo của Ngụy.
Ở đây thì ông Năm Quế thì ông không có ở, nhưng mà ông cứ sáng tới là xe ông có để.
Để cái xe con cóc á, xe đó đó. Là ông đi, ông lấy ra rồi ông đi, chiều ông lại về.
Đó, thì lúc mà ông đi đó thì chiều ông về thì nó ngay là tôi lúc đó thì tôi cũng để ý.
Thì cũng không có biết là ông hoạt động đâu, nhưng mà thấy ông về đó.
Thì ông ngồi trên.
Xe đó thì ông lấy cái đôi giày ông ra, ông kéo ra thì ông lấy một số giấy tờ nhỏ nhỏ thôi.
Đó là ông đem bỏ vào dưới trong cái hầm dưới chỗ cái bếp đó.
Hồi đó cái hầm làm cái trụ cột thôi rồi để cục đá như vậy nè.
Rồi cái đút giấy vào đó có cái túi nhỏ đó.
Điều đặc biệt nữa về căn nhà 113 Đặng Dung, đó là khi xây dựng.
Đồng chí Năm Lai đã thiết kế một đường hầm thoát hiểm ngay trong tường nhà.
Đường hầm được nối từ chiếc tủ quần áo trên tầng 2.
Thông xuống bức vách ở tầng 1, đề phòng trường hợp địch tới lục soát.
Truy bắt cán bộ chiến sĩ của ta.
Hơn 50 năm đã trôi qua, giờ đây anh Trần Vũ Bình lại đang kể cho con trai của mình.
Về những cống hiến của ông nội Trần Văn Lai và đồng đội.
Con trai Trọng Nhân của anh mới 8 tuổi nhưng đã được tiếp xúc với những hiện vật.
Do chính ba mình lưu giữ, bảo quản trong nhiều năm qua.
Những chiếc lon wigo để cất giấu tiền vàng, thuốc men mà trước đây đồng chí Năm Lai sử dụng.
Để cung cấp, vận chuyển cho quân khu Sài Gòn Gia Định.
Được giấu kín trong vách tường của căn nhà cũng được anh Bình phục dựng rất kỳ công.
Đó là còn chưa kể tới một lượng lớn các hiện vật lịch sử khác mà gia đình anh Bình.
Vẫn lưu giữ như tiền mật hiệu của biệt động Sài Gòn.
Các loại tiền lưu hành riêng của quân đội Mỹ, vàng miếng.
Và đặc biệt hơn cả là loại giấy bạc của miền Bắc chuyển vào miền Nam.
Trước chiến dịch Mậu Thân năm 1968 nhưng chưa bao giờ được lưu hành.
Tất cả những việc làm đó đều xuất phát từ suy nghĩ, nỗi trăn trở riêng của bản thân anh.
Mình biết đây là di tích lịch sử, mình biết đây là hiện vật.
Mà mình bỏ cho lãng quên, rồi mình không gìn giữ nó, mình không phát huy nó.
Mình không để cho nó ra với công chúng, không để ra với mọi người.
Là coi chừng mình có tội, có tội với tiền nhân mà có lỗi với hậu thế.
Không thế mình nói đó, gia đình con cái vậy, biết vậy di tích của ông cha vậy.
Mà không thèm gìn giữ gì hết. Đòi hỏi ai đây?
Trước mắt gia đình phải làm chuyện đó.
Thế nhưng những việc làm của anh trong hơn 10 năm qua.
Đối với việc mua lại, phục dựng lại căn nhà liên lạc của biệt động Sài Gòn tại số 113 Đặng Dung không hề dễ dàng.
Chính những người thân trong gia đình anh cũng đã từng phản đối ý định tôn tạo lại di tích này.
Nếu như một căn nhà như vậy thuê thì nó có 1-2 ngàn đô là chuyện bình thường.
Giao cho ta thuê thôi là ta đề co, ta làm cái gì vân vân, ta làm kinh doanh.
Mà mình thì đi làm di tích.
Không thu một cái lợi nhuận gì cả mà lại phải đầu tư cho nó.
Phải thời gian cho nó, phải tiền của vật chất cho nó.
Rõ ràng là cái đa số là chưa hiểu đâu.
Mọi nỗ lực phục dựng lại di tích của anh Trần Vũ Bình trong ngần ấy năm cuối cùng cũng đã được đền đáp xứng đáng.
trong dịp kỷ niệm năm mươi năm chiến dịch mậu thân năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân đã tới thăm căn nhà 113 Đặng Dung.
Và đó cũng trở thành sự động viên tinh thần lớn lao.
Động lực để anh Bình tiếp tục thực hiện những ý định trùng tu các di tích khác của biệt động Sài Gòn trong tương lai.
Nếu như mà nói về một căn nhà thì đối với tài sản gia đình thì cũng nào cũng là một tài sản.
Nhưng mà thôi, hy sinh được là cũng hy sinh nữa.
Tiếp tục cống hiến thêm một căn nhà nữa cho cái thành phố này.
Rồi quận này, rồi địa phương này.
Để giáo dục truyền thống, làm nơi các bạn đoàn viên thanh thiếu niên.
Có cái nơi mà để tham quan, tìm hiểu, học tập.
Và hiểu rõ hơn nữa.
Có cái cuộc chiến tranh mà nó giữ nước của ông cha mình trong lòng địch như vậy đó.
Để có ngày hôm nay, có ngày mà được hòa bình, được độc lập, được tự do, được học hành.
Và đặc biệt là hai miền thống nhất.